Hà Nội vừa chuyển tài liệu hồ sơ của ba công trình trung cư chây ì trong việc khắc phục vi phạm phòng cháy chữa cháy sang cơ quan công an Hà Nội để điều tra.
Việc chây ý khắc phục vi phạm phòng cháy chữa cháy đã khiến cho hàng nghìn người dân tại các chung cư này không khỏi lo lắng.
Trong nhiều ngày gần đây, không khí tại khu trung cư CT 5A B thuộc khu đô thị Văn Khê, Hà Đông trở nên ngột ngạt.
Người dân hay thậm chí là ban quản lý của tòa nhà đều e ngại khi tiếp xúc với báo chí để thông tin về vấn đề vi phạm phòng cháy chữa cháy đang hiển hiện ngay tại tòa nhà.
Trung cư ct 5 A B không phải đến thời điểm này mức độ cháy nổ mới đáng báo động.
6 năm nay, cư dân sống ở đây không có hệ thống phòng cháy chữa cháy và cháy đã xảy ra nhiều lần.
Năm 2017 và đầu năm 2018 đều đã xảy ra cháy.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, nguyên nhân khiến cho hệ thống phòng cháy chữa cháy tại tòa nhà.
Không hoạt động là do chủ đầu tư, công ty cổ phần Hà Châu OSC nợ tiền đơn vị thi công hệ thống phòng cháy chữa cháy với số tiền là 2,4 tỷ đồng.
trung cư ct năm a b không phải đến thời điểm này mức độ cháy chữa cháy đang hiện hiện ngay tại tòa nhà
theo tìm hiểu của chúng tôi nguyên nhân khiến cho hệ thống phòng cháy chữa cháy và cháy đã xảy ra nhiều lần
theo tìm hiểu của chúng tôi nguyên nhân khiến cho hệ thống phòng cháy chữa cháy đang hiện hiện ngay tại tòa nhà
Bảo đảm cho người dân yên tâm sinh sống ở các trung cư này.